Đề án tăng cường quản lý nhà nước về chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại và gian lận xuất xứ vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đề án nhằm bảo đảm thực hiện nghiêm túc và hiệu quả các cam kết trong khuôn khổ Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Các hiệp định thương mại tự do FTA đã ký kết, bảo vệ quyền và lợi ích của Việt Nam trong thương mại quốc tế.
Theo đó, việc thực hiện đề án sẽ đẩy mạnh việc theo dõi tình hình xuất nhập khẩu với các đối tác thương mại lớn.
Nhằm cảnh báo nguy cơ xảy ra các vụ kiện phòng vệ thương mại, đồng thời giúp doanh nghiệp.
Đặc biệt doanh nghiệp nhỏ và vừa, chủ động phong ngừa và ứng phó với các vụ kiện phòng vệ thương mại.
Hướng tới xuất khẩu bền vững, thực hiện cảnh báo sớm nguy cơ bị điều tra chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.
Gian lận xuất xứ hàng hóa thông qua giám sát hoạt động nhập khẩu xuất khẩu, kể cả tạm nhập tái xuất, trung chuyển, quá cảnh.
Các mặt hàng đang bị các đối tác kinh tế quan trọng áp dụng biện pháp phòng vệ thương mại để đưa ra khuyến nghị kịp thời.
Tăng cường công tác kiểm tra, đấu tranh với các hành vi gian lận thương mại về xuất xứ hàng hóa trên phạm vi toàn quốc.
Đa dạng hóa thị trường xuất khẩu, tránh tình trạng phụ thuộc quá lớn vào một thị trường cụ thể để giảm thiểu tác động tiêu cực.
Của việc bị áp dụng biện pháp chống lẩn tránh biện pháp phòng vệ thương mại.